Liên quan những thông tin trên mạng xã hội được dư luận quan tâm, nhóm của bác sĩ Trần Khoa được thành lập với sự tham gia của các tài khoản giả trên Facebook.
Nhưng các tài khoản tương tác là thật. Đó là nhận định của ông Nguyễn Đức Thọ, Chánh thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Nguyễn Đức Thọ cũng khẳng định việc xứ phạt hai chủ tài khoản mạng xã hội có hành vi đăng tin sai sự thật về vụ việc bác sĩ rút ống thở của người nhà để nhường cho sản phụ chỉ là bước đầu.
Hiện Sở Thông tin Truyền thông tp Hcm đang tiếp tục phối hợp với các cơ quan hữu quan để điều tra tổng hợp, xác định việc các chủ tài khoản này có hành vi giả mạo để trục lợi trong việc hỗ trợ công tác phòng chống dịch tại tp Hcm hay không.
Cũng như tiếp tục phối hợp với cơ quan ban ngành có liên quan để xử lý thông tin ảnh hưởng đến chính sách của ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín hoặc tạo sự hoang mang cho người dân.